Nhằm tiếp tục huy động nguồn lực trợ giúp đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả sau lũ lụt.
Chiều nay, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tổ chức lễ tiếp nhận ủng hộ đồng bào miền Trung.
Và phát động chương trình nhắn tin vì đồng bào vùng lũ.
Tại chương trình, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tiếp nhận ủng hộ của các đơn vị doanh nghiệp trên cả nước.
Đồng thời, phối hợp với Cổng Thông tin Nhân đạo Quốc gia 1400 phát động chiến dịch nhắn tin vì đồng bào vùng lũ.
Chiến dịch chính thức bắt đầu từ 0 giờ 00 ngày 23 tháng 10 năm 2020 đến hết ngày 21 tháng 12 năm 2020.
Mọi tấm lòng hảo tâm trên cả nước có thể ủng hộ cho người dân miền Trung bằng cách soạn tin UH gửi 1403.
Mỗi tin nhắn có trị giá ủng hộ 20.000 đồng.
Tính đến thời điểm hiện tại, Hội Chữ thập đỏ các cấp đã tiếp nhận ủng hộ bước đầu đạt hơn 60 tỷ đồng.
Trong đó thông qua Trung ương hội hơn 22 tỷ đồng và hàng chục tấn hàng hóa.
Trong thời gian tới, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam sẽ sử dụng nguồn lực vận động.
Được để triển khai các hoạt động cứu trợ trong giai đoạn phục hồi.
Từng bước giúp người dân khôi phục sinh kế, ổn định cuộc sống.